chương trình xin được tiếp tục với phần tin quốc tế
tỷ lệ ủng hộ tổng thống pháp emmanuel macron giảm mạnh
hàng không anh đứng trước nguy cơ quá tải
thưa quý vị theo kết quả thăm dò dư luận công bố ngày hôm nay cho thấy
tỷ lệ ủng hộ tổng thống pháp emmanuel macron giảm mạnh
tỷ lệ ủng hộ tổng thống pháp emmanuel macron giảm mạnh

sau ba tháng cầm quyền được cho là đầy thuận lợi
theo kết quả cuộc thăm dò thực hiện từ ngày mười bảy đến ngày hai mươi hai tháng bảy

đã giảm mười điểm từ sáu mươi bốn trong tháng sáu xuống còn năm mươi bốn
Tỷ lệ ủng hộ tân Tổng thống Pháp Emmanuel Macron giảm 10 điểm so với tháng trước, xuống còn 54%. Trong.
Thời điểm ông Macron đang từng bước khẳng định hình ảnh mới của nước Pháp trên trường quốc tế sau 3 tháng cầm quyền được cho là đầy thuận lợi. Theo kết quả cuộc thăm dò thực hiện từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 7, tỷ lệ người dân Pháp hài lòng với kết quả lãnh đạo đất nước của vị tân tổng thống Emmanuel Macron đã giảm 10 điểm, từ 64% trong tháng 6 xuống còn 54%. Trong bối cảnh Pháp đang thực hiện thắt chặt chi tiêu.
Chính quyền của ông Macron trước đó đã cắt giảm ngân sách quốc phòng năm hai nghìn.
Nhằm bảo đảm cam kết giảm thâm hụt ngân sách xuống dưới mức 3% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Theo mức trần của Liên minh châu Âu EU.
Kế hoạch cho thấy quyết tâm thực hiện cam kết ổn định tình hình tài chính trong nước của Tổng thống Emmanuel Macron.
Tuy nhiên, kế hoạch trên đã vấp phải làn sóng chỉ trích mạnh mẽ từ phe đối lập và truyền thông Pháp.
Bang New Jersey của Mỹ vừa thông qua luật nâng độ tuổi cho phép hút thuốc lá.
Hay các nhà khoa học vừa phát hiện nọc độc của ốc sên biển có thể được dùng làm thuốc giảm đau cho con người.
Là những thông tin đáng chú ý chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
New Jersey vừa trở thành bang tiếp theo của Mỹ thông qua bộ luật nâng độ tuổi hút thuốc lá.
Kể từ tháng 11 tới, mọi hành vi bán các sản phẩm thuốc lá, kể cả thuốc lá điện tử cho người dưới 21 tuổi đều.
Tại bang này. Theo nghiên cứu, việc nâng độ tuổi hút thuốc lá lên 21 tại Mỹ có thể giúp giảm 250.000 ca tử vong trong vòng 2 năm nữa.
Ít nhất 11 người đã thiệt mạng, 9 người khác bị thương trong một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại tỉnh Hà Bắc, miền Bắc Trung Quốc.
Vụ việc xảy ra do va chạm giữa một chiếc xe buýt chở 19 người và một xe đầu kéo trên tuyến đường cao tốc thuộc thành phố Trương Gia Khẩu.
Theo cảnh sát, 8 người thiệt mạng tại chỗ trong khi 3 người khác tử vong tại bệnh viện.
Chín nạn nhân bị thương đã được cấp cứu.
Trong đó có một người đang rất nguy kịch.
Nọc độc của ốc sên biển có thể được dùng làm thuốc giảm đau cho con người.
Nghiên cứu này được các nhà khoa học Mỹ công bố trên tạp chí y học.
Theo đó, trong nọc độc của ốc sên biển chứa một chất giúp giảm đau và có thể tái tạo hệ thần kinh trung ương và an toàn hơn các thuốc giảm đau thông thường.
Nghiên cứu này là tiền đề để phát triển nhóm thuốc mới có thể giảm đau hiệu quả và giảm thiểu rủi ro từ việc dùng thuốc giảm đau quá liều.
Cơ quan kiểm soát không lưu Vương quốc Anh vừa lên tiếng cảnh báo.
Hành khách sẽ phải đối mặt với tình trạng chậm chuyến nếu hạ tầng hàng không của Anh không được nâng cấp trong thời gian tới.
Theo cơ quan kiểm soát không lưu Vương quốc Anh, thiết kế lỗi thời của hạ tầng hàng không Anh sẽ sớm đẩy ngành hàng không tới giới hạn.
Và tình trạng chậm chuyến bay sẽ gia tăng đáng kể.
Thống kê cho thấy số chuyến bay được lên lịch khởi hành từ Vương quốc Anh trong ngày 21 tháng 7 vừa qua đã vọt lên mức kỷ lục 8.800 chuyến.
Tổng số chuyến bay trong mùa hè này cũng cán mốc kỷ lục 770.000 chuyến, tăng 40.000 chuyến so với cùng kỳ năm 2016.
Bộ Giao thông Anh ước tính nếu hạ tầng hàng không không được nâng cấp, sẽ có khoảng 8.000 chuyến bay bị hủy mỗi năm.
Tình trạng chậm chuyến và hủy chuyến sẽ không chỉ ảnh hưởng đến hành khách mà còn tác động tiêu cực đến nền kinh tế nói chung.
Mặc dù chính phủ Anh đã lên kế hoạch mở rộng các sân bay Heathrow và Manchester.
Nhưng các kế hoạch này đang vấp phải sự phản đối từ các tổ chức bảo vệ môi trường.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.